Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã gặp mặt hơn 200 tập thể cá nhân là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chiến sĩ thi đua toàn quốc, điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2015-2020 của Bộ Công an. Cùng dự có đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích, chiến công trên các lĩnh vực mà các chiến sĩ công an đạt được trong 5 năm qua.
Gần đây nhất, cùng với các lực lượng khác, lực lượng công an nhân dân đã gương mẫu đi đầu cùng các y bác sĩ trên tuyến đầu chống dịch bệnh COVID-19.
Đóng góp to lớn vào thành tích chung của cả nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Trước yêu cầu của công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, lực lượng Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy vai trò tiên phong, gương mẫu.
Gắn với việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, đổi mới nội dung các phong trào thi đua yêu nước theo hướng.
Tập trung về cơ sở, bám sát nhiệm vụ chính trị, chú trọng cơ sở vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo, vùng dân tộc thiểu số.
Giữ vững bản lĩnh chính trị, trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, rèn luyện phẩm chất đạo đức trong sáng, lối sống giản dị.
Tinh thần trách nhiệm, tận tụy với công việc, dũng cảm mưu trí, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.